Còn đây là một khách hàng đang tìm một số loại hình bất động sản để đầu tư.
Theo chị, với công nghệ phát triển như những năm gần đây, các nhà đầu tư bất động sản không cần phải đến tận nơi xem, chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh như thế này.
Mọi nhu cầu của nhà đầu tư đều được đáp.
Ứng khi dạo qua một vòng trên mạng hay ngay cả khi ngồi ở quán cà phê chia sẻ thông tin với bạn bè.
Mình có tìm hiểu trên thông tin, mình chỉ mở màn hình điện thoại, mình vào YouTube và mình tìm lọc một số cái thông tin ở trong đó và mình tìm hiểu được cái thông tin của bất động sản mà mình cần đầu tư.
Cái thông tin đó nó rất là bổ ích cho những người đầu tư bất động sản.
Trên đó có đầy đủ thông tin của chủ đầu tư.
Của dự án.
Chị Thanh là một nhà tư vấn đầu tư bất động sản hoạt động trong môi trường quốc tế.
Đối với chị, công nghệ thông tin có vai trò rất quan trọng trong việc tìm kiếm thông tin cho các nhà đầu tư.
Với kinh tế hội nhập như những năm gần đây, việc một khách hàng ở bất cứ đâu trên thế giới này đều có thể tìm hiểu thông tin mà mình mong muốn.
Trong cái chương trình bất động sản nghỉ dưỡng thì nó sinh ra là có cái camera 360 độ.
Nó phản ánh được cho người tiêu dùng nhìn thấy rằng cái nhà của bạn tương lai là gì.
Và bạn sẽ có con robot để chỉ cho bạn là bạn sẽ đặt những cái nội thất của bạn trước là cái gì.
Nếu bạn không thích, bạn có thể move nó đi.
Và cái khu đất bên cạnh nó là cái gì.
Bởi vì không phải chúng ta mua cái nhà mà chúng ta mua toàn bộ văn hóa nơi chúng ta sinh sống.
Và mua những cái cư dân xung quanh.
Ngược dòng lịch sử, từ đầu những năm 2000, tất cả những người làm trong lĩnh vực bất động sản, những nhà đầu tư, phương tiện tìm kiếm thông tin cơ bản là các trang báo giấy.
Khi đó các ứng dụng của internet còn hạn chế.
Từ năm 2008 cho đến nay thì các phương tiện tìm kiếm trên Internet phát triển.
Nhà đầu tư chỉ cần nhập địa điểm hoặc khu vực là tìm thấy rất nhiều lựa chọn phù hợp với tiêu chí của mình.
Hoặc chỉ cần click chuột, khách hàng dễ dàng xem chi tiết căn hộ mình muốn mua từ vị trí, tình trạng căn hộ, giao thông.
Tất cả các thông tin được bố trí khá khoa học và rõ ràng.
Về mặt tìm kiếm thì bản thân khách hàng người ta cũng có thể tiếp cận nhanh hơn, nhiều chiều hơn và có sự đánh giá nó khách quan hơn.
Về một cái định dạng bất động sản, người ta không bị bó buộc về mặt thông tin nữa.
Người ta sẽ tiếp cận được đầy đủ thông tin hơn.
Đây là buổi công bố báo cáo nghiên cứu thị trường bất động sản Việt Nam quý 1 năm 2019 của kênh thông tin bất động sản.com.vn.
Hiện bất động sản.com.vn đang sở hữu nguồn dữ liệu lớn với 80% tổng số tin đăng, 90% số lượng dự án, 54% thời gian online của người tìm kiếm bất động sản trên toàn thị trường.
Bất động sản.com.vn ứng dụng công nghệ AI, trí tuệ nhân tạo, machine learning, học máy.
Vào quá trình thu thập, phân tích dữ liệu lớn, kết hợp phương pháp kiểm chứng dữ liệu qua khảo sát và thực tế thị trường.
Diễn đàn về bất động sản.com.vn này trên nền tảng internet tôi cho rằng hay.
Nó phân tích, đánh giá, báo cáo để cho người ta ra quyết định sẽ muốn đầu tư vào cái gì, trong thời điểm nào và nó mang tính hiệu quả ngắn hạn và dài hạn là như thế nào.
Cho đến cái mục đích để người ta sẽ tiến tới không chỉ là đầu tư bất động sản và nó là hệ sinh thái số về bất động sản.
Theo các chuyên gia bất động sản, đối với những người mua nhà lần đầu và cả những người chưa có ý định mua nhà, cũng khó mà hình dung được chuyện các hồ sơ lưu trữ bị chôn vùi dưới các thư mục chỉ cách đây 15 năm.
Ngày nay, người dùng đã ở một vị thế khác biệt hơn nhiều khi dễ dàng truy cập hồ sơ bất động sản chi tiết chỉ trong vài phút bằng smartphone.
Là chỉ số với mức độ quan tâm, là bao gồm về lượng người dùng, người tìm kiếm, về hành vi của người tìm kiếm trên trang.
Cái thứ hai là liên quan đến cái lượng tin đăng trên trang, nó phản ánh cách một tập lớn về mặt dữ.
Liệu về tin đăng về cái lượng hàng có trong thị trường.
Và cái thứ ba rất quan trọng là chỉ số giá.
Chỉ số giá đây nó tập hợp dựa trên cái lượng tin đăng lớn và lượng thông tin lớn của dự án.
Chúng tôi kết hợp tất cả các cái thông tin đấy và thông qua việc nữa là việc kiểm chứng lại giá trên thị trường.
Thông qua đội ngũ người ta gọi là field work, tức là làm tại thị trường.
Và chúng tôi có đội ngũ field work tại tất cả các tỉnh thành phố để đảm bảo rằng là thông tin đưa ra nó sẽ sát với cả thông tin giá thị trường.
Còn đối với những nhà môi giới bất động sản thì công nghệ đang thay đổi vai trò của người đại lý bất động sản.
Từ một trọng tài thông tin sang chuyên gia thị trường và nhà cung cấp dịch vụ.
Trước đây, nhà đại lý bất động sản dành nhiều thời gian thu thập thông tin và đáp ứng.
Thì giờ đây, Internet đã mở ra những cánh cửa mới, giải phóng người đại lý bất động sản để họ hỗ trợ việc hoàn thành giao dịch tốt hơn.
Họ không chỉ là trung gian mà còn là người đàm phán, nhà định giá và nguồn lực của cộng đồng.
Trong thời điểm hiện tại như bây giờ á.
Thì công nghệ thông tin chiếm một vai trò vô cùng quan trọng, không chỉ là trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản mà trong tất cả các ngành nghề.
Như vậy có thể khẳng định, công nghệ giúp việc kinh doanh bất động sản trở nên tự động hóa.
Giúp tăng cường bảo mật an ninh mạng cho các dự án bất động sản.
Xây dựng tư tưởng chuỗi cung ứng và cuối cùng là sự tiến bộ của công nghệ hiện đại cũng là giải pháp vượt trội.
Giúp ngành bất động sản trở nên có tiềm năng hơn hẳn.
Giúp hợp pháp hóa vai trò của công nghệ trong quản lý và kinh doanh bất động sản hiện nay.
Nếu như trước đây, những chủ đầu tư chú trọng vào các yếu tố xanh, khu phức hợp.
Thì xu hướng tới sẽ là sự tiện lợi của cuộc sống, sự văn minh cuộc sống.
Cuộc cách mạng công nghệ 4.0 mang nhiều yếu tố thuận lợi là chúng ta sẽ có thể lựa chọn một ngôi nhà có nhiều tiện nghi hơn.
Sống trong một cộng đồng thông minh, sống trong một thành phố thông minh sẽ thuận tiện hơn.
Chẳng hạn như ở Nhật, sau đợt thảm họa sóng thần, một số chuyên gia Nhật đưa ra ý tưởng.
Làm thế nào để đô thị có thể tự tồn tại trong vòng một tháng mà không cần sử dụng bất cứ một nguồn năng lượng bên ngoài nào?
Ý tưởng đấy đã khiến người Nhật xây dựng khu đô thị thông minh.
Ở đó, đô thị thông minh là người dân sử dụng năng lượng mặt trời tiết kiệm thông qua hoạt động hàng ngày.
Nếu cư dân sử dụng năng lượng tiết kiệm, họ sẽ được tích hợp điểm cộng trong thẻ dân cư.
Và được dùng điểm đấy để tiêu dùng trong các khu mua sắm trong đô thị.
Đây là yếu tố để duy trì được hoạt động của khu đô thị mà không cần sự tích hợp năng lượng từ bên ngoài. Hiện tại.
không phải thay một ngày nào đó chúng ta thấy một câu chuyện nào đó từ nước ngoài
Toán cốt lõi. Cái đấy là chúng ta đang lập lại đúng câu chuyện cách đây 20 năm của thị trường Trung Quốc. Thị trường Trung Quốc họ bỏ qua câu chuyện này rất nhiều rồi. Họ không phải thay một ngày nào đó chúng ta thấy một cái câu chuyện nào đó từ nước ngoài rồi chúng ta thổi hồn vào một cái khu chung cư và là bạn mua đi.
Nó không đúng. Nó phải xây dựng cái yếu tố đó.
ADN của một dự án là cái yếu tố văn hóa và tất cả mọi thứ nó sẽ phải về cội nguồn là người Việt Nam và dân tộc văn hóa Việt Nam.
Thì cái đấy nó sẽ xây dựng cái sự trường tồn, xây dựng cái yếu tố, cái lòng tự hào khi người ta mua căn hộ và mua chung cư đấy.
Vậy cuộc cách mạng công nghệ 4 có thể thay thế con người không?
Các chuyên gia bất động sản khẳng định rằng.
Công nghệ không thể thay thế được con người.
Đối với lĩnh vực bất động sản, một lĩnh vực có giá trị rất cao.
Nên để quyết định mua hay không thì phải đến khu vực nhà đầu tư tìm hiểu, trải nghiệm.
Nói chuyện với những người sống ở khu vực đó, nói chuyện với người môi giới.
Nói chuyện với những người có kinh nghiệm để cuối cùng mới quyết định là có mua hay không mua.
Yếu tố về cảm xúc và yếu tố con người nó rất là quan trọng.
Nhiều khi nhá, chúng ta rất thích khu chung cư.
Tuy nhiên là khi mà chúng ta thực tế đến thì đường quảng cáo 5 mét nhưng mà chợ đã chiếm 4 mét rồi.
Thì liệu chúng ta có mua hay không?
Rồi chúng ta đến ở chung cư đấy thì ở một thời gian thấy bắt đầu nước trần nhà bị thấm nước.
Hoặc là hàng xóm thì luôn luôn là có bật nhạc to chẳng hạn.
Thì có những cái yếu tố mà máy không thể thay thế được, máy không thể đánh giá được.
Đó vì sao mà có những cái kênh mang tính chất như review chẳng hạn thì không bao giờ thay thế được.
Tại vì yếu tố cảm xúc, yếu tố con người và yếu tố mà họ phải trải nghiệm là yếu tố máy không làm được.
Nên cách mạng 4.0 là khiến cho mọi thứ nhanh hơn, chính xác hơn nhưng không thay thế được con người.
Trong giai đoạn kinh tế thị trường hiện nay, việc mua bất động sản đã trở nên khá quen thuộc đối với nhiều người.
Nhưng nếu không tìm hiểu kỹ thì khả năng gặp rủi ro cũng sẽ rất cao khi đầu tư trong lĩnh vực này.
Vì vậy, các yếu tố tài chính, tìm hiểu thông tin về chủ đầu tư.
Cơ sở hạ tầng xung quanh, tính thanh khoản, tiến độ thi công.
Thời điểm thanh toán, các điều khoản trong hợp đồng là những yếu tố quan trọng. Chúng ta đầu tư thì chúng ta nên trang bị kiến thức. Theo quan điểm của mình là nên có kiến thức và chúng ta nên hiểu rõ bất động sản là gì.
Nếu chúng ta không có thời gian để chúng ta tìm hiểu đó thì hãy tìm cho một mình một nhà tư vấn chuyên nghiệp và người ta có tâm với mình thì để đưa ra quyết định nó chính xác nhất. Bởi vì là thông tin thì có thể nhiều chiều, nhưng thông tin thì có vì tâm lý mà không được khách quan, người bán hàng thì người ta vẫn tập trung bán để kiếm hoa hồng thôi, nên nó sẽ không được khách quan.
Thì vấn đề là chúng ta cần phải tìm được cái điều đó để đưa ra quyết định chính xác nhất.
Thực ra cái quan trọng nhất là mình phải hiểu nhu cầu của mình là gì.
Cái đầu tiên là mình có bao nhiêu tiền, tức là nó là một cái khoản tài chính.
Cái thứ hai nữa là mong muốn của mình như thế nào, đầu tư dài hạn hay trung hạn hay ngắn hạn.
Cái thứ ba nữa là cái mình quan tâm nhất ở đây là vấn đề gì?
Quan tâm là đầu tư mang lại giá trị bền vững hay là mà muốn có một cái tỷ suất trong ngắn hạn.
Những cái đấy nó cũng khác nhau.
Thế hoặc nếu như là bạn có một khoản tiền nhàn rỗi, hưu trí thì chắc chắn là bạn sẽ muốn đầu tư nó dài hạn bền vững.
Thì đương nhiên cái tỷ suất nó sẽ nhỏ so với những người trẻ tuổi chẳng hạn, những người trung niên như mình.
Muốn là cũng có cái khoản thanh khoản nó nhanh gọn thì mình sẽ có hướng lựa chọn nó khác.
Tôi nghĩ rằng cái nhà đầu tư trong bối cảnh này thì thực sự là sẽ phải rất là sáng suốt.
Sáng suốt ở đây là gì? Chúng ta sẽ không nhìn vào những yếu tố nó.
Nó trước mắt những yếu tố là hơi ảo, tôi nói thật là hơi ảo.
Mà hãy nhìn thực tế.
Thứ nhất là chúng ta nhìn vào cái khả năng của mình là gì.
Nếu chúng ta có nguồn tiền là bao nhiêu?
Chúng ta có là nhà đầu tư dài hạn hay ngắn hạn, cái rất quan trọng.
Và cái nữa là chúng ta không nên chạy theo yếu tố bầy đàn.
Khi mình đầu tư vào bất động sản thì mình sẽ tìm hiểu về thông tin của chủ đầu tư là điều đầu tiên.
Điều thứ hai nữa là mình sẽ quan tâm đến cái pháp lý của cái dự án đó.
Điều thứ ba mình quan tâm đến cái vị trí của dự án đó.
Nằm ở vị trí có đắc địa hay không.
Và điều thứ tư là mình quan tâm đến vấn đề giá.
Giá của sản phẩm bất động sản đó.
Một điều nữa mà mình cũng quan tâm đến tức là cái có thể giúp mình tăng giá.
Hoặc cái hiệu quả đầu tư.
Đó là những cái yếu tố mình quan tâm đến.
Hiện nay tại Việt Nam, một số công ty dịch vụ bất động sản ứng dụng công nghệ vào hoạt động.
Công nghệ 4.0 kết hợp trí tuệ nhân tạo với Big Data giúp thu thập, phân loại và phân tích chính xác lượng dữ liệu rất lớn.
Khi cài ứng dụng mua bán bất động sản vào điện thoại, người dân có thể dễ dàng đăng tin bán nhà chỉ trong vài phút và được cập nhật liên tục các thông tin trực tiếp từ khách xem nhà.
Ngược lại, người mua cũng có thể tiếp cận thêm nhiều thông tin trước khi quyết định mua bán nhà đất.
Tuy nhiên, vẫn có những vùng trống mà trí thông minh nhân tạo không thể vươn tới, như việc nhận dạng và xác minh đâu là môi giới, đâu là chính chủ hay kiểm tra tính xác thực về giấy tờ pháp lý của sản phẩm bất động sản.
Vì vậy, việc thu thập đầy đủ và xác minh chính xác thông tin của hàng nghìn căn nhà không thể chỉ dựa vào việc tiếp nhận thông tin và xử lý qua công nghệ, bởi bất động sản là một tài sản cố định và rất khác biệt, không có sản phẩm nào giống sản phẩm nào.
Thật ra thì cái mỗi thời kỳ thì nó càng một cái thay đổi. Cái.
Cái thời kỳ công nghệ thông tin nó ảnh hưởng đến cả cái hành vi tìm kiếm của người tiêu dùng và nó ảnh hưởng đến cả tính chất của nhà mặt đường.
Ví dụ như ngày trước để chúng ta để buôn bán kinh doanh, đúng không ạ? Chúng ta phải mua nhà mặt đường.
Nhưng bây giờ thời kỳ 4.0 rồi, thì dẫn đến là những cái nhà trong tuyến 1, tuyến 2 nó cũng có thể là kinh doanh được, nó cũng hạn chế đi cái tính thanh khoản và cái tính hữu ích của cái nhà mặt đường.
Tôi cho rằng là với công nghệ thông tin, tôi đang dùng một câu là gì? Hệ sinh thái số bất động sản.
Thì bất động sản nó liên quan đến rất nhiều vấn đề trong một ngôi nhà, trong một khu dự án và văn hóa của người tiêu dùng.
Thì cái đó nó sẽ ra một mô hình chuyển đổi số. Thứ nhất phải là chuyển đổi số trên nền tảng.
Thứ hai là gì? Những nhà đầu tư nước ngoài cũng đang cấp tập tìm kiếm cái cơ hội để dùng công nghệ thông tin thay vì đi traditional như thường, giống như Grab không sở hữu taxi mà vẫn là chủ.
Điểm thú vị rằng là chúng ta có thể.

Nếu mà mọi thứ nó minh bạch thì cái quyết định của chúng ta sẽ cực kỳ đơn giản, nhanh hơn rất nhiều.
Rõ ràng là chúng ta nhận thấy thông tin rằng là khu vực này với đầy đủ thông tin.
Ví dụ bất động sản.com.vn có thể cung cấp cho quý vị các bạn ví dụ như là hình ảnh trực tuyến, thông tin một cách rất là thực tại về khu vực đấy.
Rồi đưa ra những bài đánh giá một cách khách quan rằng là tôi đã trải nghiệm ở khu vực này, tôi đã ở đấy, tôi đã xác định rằng là tôi sẽ tốn bao nhiêu chi phí từ chung cư tôi đến chỗ tôi làm.
Con tôi mất bao nhiêu thời gian đi bộ từ chung cư đến trường học.
Thực tế cho thấy, công nghệ số phát triển nhưng không có nghĩa mọi hoạt động hoàn toàn thay thế con người.
Bởi trong bất kỳ lĩnh vực nào, con người vẫn là trọng tâm của sự phát triển.
Con người tạo ra các ứng dụng công nghệ để giải quyết một phần khó khăn mà họ gặp phải.
Với thời kỳ 4.0, các doanh nghiệp nếu không muốn tụt hậu phải thay đổi để tạo thế cạnh tranh trên thị trường.
Nếu không bắt kịp xu thế sẽ dễ bị thay thế hoặc đào thải.
Riêng lĩnh vực bất động sản, ngành nghề thiên về dịch vụ thì công nghệ sẽ hỗ trợ phần nào hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp.
Còn việc giao tiếp giữa con người với con người vẫn là quan trọng nhất.